Trong gan của một người trưởng thành có khoảng 2 đến 4% chất béo, khi thành phần này chiếm trên 5% trong lượng gan được xem là đa nhiễm mỡ.
Phân độ gan nhiễm mỡ như sau: nhẹ là từ 5 đến 10%, trung bình từ 10 đến 25% và nặng là trên 25%.
Bệnh có xu hướng gia tăng khi mà tần suất dân số lạm dụng rượu bia, béo phì và bệnh lý chuyển hóa như là đái tháo đường, rối loạn mỡ máu càng tăng.
Những người béo phì, đái tháo đường, rối loạn lipid máu, vòng bụng to là những yếu tố nguy cơ gây gan nhiễm mỡ dù không sử dụng rượu bia.
Gan nhiễm mỡ thường không có triệu chứng, nhưng nếu quá nhiều chất béo tích tụ lâu dài trong gan có thể dẫn đến tổn thương gan.
Người bị gan nhiễm mỡ có viêm gan hoặc xơ gan có thể có các triệu chứng như là đau hạ sườn phải, chán ăn, sụt cân, mệt mỏi, mẩn ngứa.
Dễ bị bầm tím hoặc chảy máu, sưng chân, nước tiểu sẫm màu.
Gan là cơ quan nội tạng lớn thứ hai và đóng vai trò rất quan trọng đối với cơ thể.
Nếu gan nhiễm mỡ nặng dẫn đến những tổn thương gan vĩnh viễn, không thể phục hồi, sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của người bệnh.
Việc điều trị chỉ giúp cải thiện triệu chứng, kéo dài sự sống, không chữa khỏi hoàn toàn, nên dự phòng gan nhiễm mỡ rất quan trọng.
Vậy gan nhiễm mỡ có là nguyên nhân gây ra ung thư gan?
Mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích của thạc sĩ bác sĩ Ngô Văn Tị, khoa ung bướu, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Gan nhiễm mỡ thì hiện nay cũng chưa có bằng chứng rõ rệt liên quan trực tiếp đến ung thư gan.
Nhưng tuy nhiên gan nhiễm mỡ cũng là một tình trạng gan mãn tính một cách lâu dài.
Thì thực sự nó cũng có yếu tố nguy cơ làm tăng lên đấy, nhưng mà nó không chặt chẽ, không không rõ ràng là cứ gan nhiễm mỡ là ung thư gan.
Mà có thể là trong những bệnh lý bệnh nhân bị ung thư gan này, cái khả năng gặp bệnh nhân bị gan nhiễm mỡ trước đó là nhiều hơn.
Dù chưa có bằng chứng cho thấy cứ bị gan nhiễm mỡ là sẽ bị ung thư gan.
Nhưng rõ ràng, bệnh nhân ung thư gan.
Đa phần đều bị tổn thương gan hoặc bị gan nhiễm mỡ trước đó.
Theo bác sĩ, rượu bia làm xáo trộn quá trình trao đổi chất trong gan.
Các sản phẩm chuyển hóa này liên kết với axit béo khiến cho gan không đào thải được chất béo và tích tụ lại.
Với người không tiêu thụ quá nhiều rượu bia, gan nhiễm mỡ liên quan đến các yếu tố nguy cơ như là béo phì, đái tháo đường, người mắc hội chứng chuyển hóa.
Khoảng 15 đến 30% người uống rượu nhiều kéo dài có biến chứng xơ gan.
Bệnh nhân xơ gan giai đoạn đầu do rượu có khoảng 90% trường hợp sống trên 5 năm nếu ngưng rượu và dưới 70% nếu còn sống.
Tỷ lệ sống trên 5 năm nếu ngưng rượu hoặc còn uống ở bệnh nhân xơ gan giai đoạn trễ lần lượt là 60% và dưới 30%.
Vì vậy có thể nói rượu là tác nhân ảnh hưởng nghiêm trọng đến gan.
Ngừng rượu ở những người xơ gan, gan nhiễm mỡ hoặc các tổn thương gan có ý nghĩa rất quan trọng trong tiên lượng lâu dài.